Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay, khối không khí lạnh tiếp tục dồn mạnh xuống.
Mưa rông tiếp tục xuất hiện nhiều nơi trên toàn Bắc Bộ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh như Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La.
Hay là phần phía đông của tỉnh Lai Châu vẫn có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Thay đổi mạnh mẽ nhất vẫn là nền nhiệt đêm nay ở Bắc Bộ.
Các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang, Bắc Cạn và Lạng Sơn, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 16 đến 17 độ.
Các khu vực còn lại của Bắc Bộ nhiệt độ ở mức từ 18 đến 20 độ.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh vẫn còn rồn xuống.
Bắc Bộ mưa ngắt quãng, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở hầu khắp Bắc Bộ tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Vùng núi phía Bắc nhiệt độ từ 19 đến 22 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ từ 23 đến 25 độ.
Với miền Trung, không khí lạnh cũng đã gây mưa rông cho suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, khu vực này tiếp tục có mây nhiều, mưa rào, cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt thấp nhất đêm nay tại đây phổ biến trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Sang ngày mai, mức nhiệt khu vực này vẫn thấp, chỉ từ 23 cho đến 26 độ.
Khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ cao ở mức từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày mai trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 33 đến 35 độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trời nắng mạnh, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 34 cho đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ vùng miền Đông, nhiệt độ cao từ 36 đến 37 độ.
Các tỉnh miền Tây nhiệt độ từ 34 đến 36 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh cấp 4, cấp 5, mưa rào và rông xuất hiện nhiều nơi.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm sấp xuống còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.